Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai hôm nay cho biết, chiều tối nay ngày 29 tháng 10, áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão và sẽ đi vào đất liền.
Ảnh hưởng trực tiếp đến khu vực Trung Bộ trong ngày mai, ngày 30 tháng 10.
Theo dự báo, cơn bão này di chuyển tương đối nhanh, vào chiều tối 30 tháng 10 sẽ đi vào khu vực đất liền của Việt Nam và gây mưa lớn cho toàn vùng.
Trong đó tập trung ở khu vực Nam Trung Bộ, Trung Trung Bộ và Tây Nguyên.
Khi đổ bộ vào bờ, bão có thể mạnh cấp 8, giật cấp 10, 11.
Theo tính toán, khu vực Nam Trung Bộ sóng có thể cao 3 đến 4 mét, sóng ngoài khơi khu vực Nam Trung Bộ có thể cao tới 4 đến 5 mét.
Mưa bắt đầu từ sáng 30 tháng 10, tập trung chủ yếu từ Thanh Hóa đến Ninh Thuận.
Hiện còn 741 tàu thuyền đang trong khu vực nguy hiểm, cần khẩn trương thông báo, kêu gọi các tàu thuyền này nhanh chóng vào bờ hoặc tìm nơi tránh trú.
Căn cứ diễn biến bão, tình hình cụ thể tại địa phương.
Các địa phương cần quyết định thời điểm và tổ chức thực hiện việc cấm biển theo quy định.
Tổ chức hướng dẫn di chuyển, gia cố lồng bè, bảo đảm an toàn, giảm thiệt hại đối với hoạt động nuôi trồng thủy hải sản.
Triển khai các phương án bảo vệ sản xuất, chủ động tiêu nước đề phòng mưa lớn gây ngập úng, bảo vệ công trình kết cấu hạ tầng, bảo vệ đê điều, nhất là các đoạn đê biển bị sự cố.
tổ chức hướng dẫn di chuyển gia cố lồng bè bảo đảm an toàn giảm thiệt hại đối với hoạt động nuôi trồng thủy hải sản